Theo báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, mỗi ngày có 16.000 người, tức cứ hơn 5 giây lại có một người tử vong do tai nạn thương tích, chiếm 9% tử vong toàn cầu do mọi nguyên nhân.
Đó là những con số báo động đã được đưa ra trong buổi hội thảo giới thiệu chương trình và tài liệu huấn luyện sơ cấp cứu chữ thập đỏ khu vực phía Bắc do Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam tổ chức tại Hà Nội.
Dự hội thảo, các đại biểu đã nhấn mạnh Việt Nam là một trong số các nước có tỷ lệ tử vong do tai nạn thương tích cao trên thế giới.
Theo thống kê chưa đầy đủ của Cục Quản lý Môi trường Y tế, Bộ Y tế, cả nước có trên 1.200.000 trường hợp mắc tai nạn thương tích, trong đó có trên 9.700 trường hợp tử vong, chiếm tỷ lệ 0,73% so với tổng số mắc tai nạn thương tích.
Chúng ta phải có các cái biện pháp để chúng ta ngăn chặn cái tình trạng tai nạn thương tích này diễn ra.
Và làm sao thì dứt khoát là chúng ta phải có cái tuyên truyền, có cái vận động, nhưng mà phải bằng tài liệu, bằng kiến thức.
Để khi có kiến thức thì người dân và toàn xã hội người ta có thể tự bảo vệ mình và lại có thể phòng ngừa rồi là sơ cấp cứu cho chính những người không may gặp ra tai nạn thương tích này.
Trước thực trạng trên, các đại biểu cho rằng.
Việc phổ biến, cung cấp và tăng cường các chương trình, tài liệu huấn luyện sơ cấp chữ thập đỏ để áp dụng thống nhất trong hệ thống Hội Chữ thập đỏ 63 tỉnh, thành phố và các trung tâm, cơ sở huấn luyện sơ cấp cứu chữ thập đỏ là việc làm cấp thiết.
Hoạt động về tập huấn, hướng dẫn về sơ cấp cứu cho người khi xảy ra tai nạn là chúng tôi hết sức quan tâm, và hầu hết các tỉnh thành thì đều có thành lập các cái điểm trạm sơ cấp cứu.
Và vừa qua thì Hội Chữ thập đỏ được Bộ Y tế là đã phê duyệt cái bộ tài liệu về hướng dẫn sơ cấp cứu cho hướng dẫn viên, cho tập huấn viên và cho người dân.
Sơ cấp cứu là một trong những hoạt động của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã được quy định trong luật hoạt động chữ thập đỏ năm 2008.
Tính đến hết năm 2018, tại Việt Nam đã có trên 400 trạm điểm sơ cấp cứu chữ thập đỏ được ngành y tế cấp phép hoạt động.
Trung bình mỗi năm, trang bị kiến thức và kỹ năng sơ cấp cứu cho khoảng